Hàn Quốc là một trong những thị trường xuất khẩu lao động hàng đầu ở nước ta.
Dự kiến trong năm nay, Hàn Quốc tiếp nhận khoảng 2.100 lao động đến từ Việt Nam.
Tuy nhiên, có 44 quận huyện thuộc 10 tỉnh thành nước ta bị đưa vào danh sách ngừng tiếp nhận lao động.
Do có tỷ lệ lao động hết thị thực nhưng không chịu về nước ở mức cao, trong đó có Quảng Bình.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Xã Hải Trạch là một trong những địa phương có tỷ lệ người đi xuất khẩu lao động nhiều nhất huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Bộ mặt của làng quê này đã có nhiều đổi khác, trong đó một phần đóng góp không nhỏ đến từ những người tham gia đi xuất khẩu lao động.
Gia đình ông Hồ Trọng Châu có hai người con đang làm việc tại Hàn Quốc.
Trong đó anh Hồ Thanh Tuấn, con trai cả của ông Châu, dù đã quá hạn hợp đồng lao động nhưng vẫn chưa trở về nước.

trong đó anh hồ thanh tuấn con trai cả của ông châu dù đã quá hạn hợp đồng lao động nhưng chưa trở về nước